Thế giới vẫn tiếp tục ghi nhận những biến chủng mới cho thấy sự biến đổi không ngừng của COVID-19. Những hội chứng hậu COVID-19 vẫn đang là mối quan tâm của nhiều bệnh nhân sau khi khỏi bệnh. Những điểm bất thường ở phổi của người mắc hội chứng COVID-19 kéo dài có thể giải thích lý do vì sao nhiều người bị khó thở sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2. Tờ Guardian đưa tin phát hiện này dựa trên một nghiên cứu thí điểm ở 36 bệnh nhân.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Chưa rõ liệu tình trạng này có liên quan đến các yếu tố khác, chẳng hạn như thay đổi kiểu thở hoặc mệt mỏi hay không.
Theo tiến sĩ Emily Frazer, chuyên gia tư vấn tại các bệnh viện thuộc Đại học Oxford và là đồng tác giả của các nghiên cứu khám phá mới nhất này.
Chính là bằng chứng đầu tiên cho thấy lá phổi có thể bị suy kém vì virus SARS-CoV-2.
Bà Fraser cho hay, đây là nghiên cứu đầu tiên chứng minh những bất thường về phổi ở những người gặp tình trạng khó thở hậu COVID-19.
Trong khi các cuộc điều tra khác không có gì đáng chú ý.
Nghiên cứu đã chỉ ra rằng virus đang gây ra một số dạng bất thường dai dẳng trong cấu trúc vi mô của phổi hoặc trong hệ mạch phổi.
Theo bà, cần phải nghiên cứu sâu hơn để làm rõ ý nghĩa lâm sàng của những phát hiện trên.
Trong đó có cả cách chúng ảnh hưởng đến chức năng thở.
Họ cho rằng hiệu quả làm việc phổi trao đổi carbon dioxide và oxy có thể bị tổn hại.
Ngay cả khi cấu trúc của phổi vẫn bình thường.
Trong khi đó, Kelly Steeves, giảng viên cao cấp về lâm sàng tại trường King's College London.
Đánh giá phát hiện này sẽ thu hút sự quan tâm đáng kể của những người đang phải sống chung với chứng khó thở kéo dài.
Bà Emily Frazer cùng các đồng nghiệp là những người mới nhất nêu bật sự khác biệt về sinh lý ở những người bị COVID-19 kéo dài.
Họ chỉ ra yếu tố đặc trưng kháng thể có thể giúp xác định những người có nguy cơ cao nhất gặp phải hội chứng trên.
Nghiên cứu.
Mới của họ đang sử dụng một kỹ thuật chụp ảnh MRI chuyên biệt yêu cầu bệnh nhân hít khí xenon khi nằm trong máy quét.
Dòng khí có thể được theo dõi khi nó di chuyển từ phổi vào máu, cho biết tình trạng hoạt động của phổi như thế nào.
Điều này trái ngược với chụp CT khi chỉ cho thấy cấu trúc của phổi.
Nghiên cứu thí điểm này đã so sánh ba nhóm bệnh nhân được chẩn đoán mắc chứng COVID-19 kéo dài.
Có kết quả chụp CT bình thường, những người đã nhập viện vì Covid-19 hơn 3 tháng trước đó.
và không bị triệu chứng kéo dài và nhóm đối chứng hoàn toàn khỏe mạnh.
Kết quả ban đầu được công bố trên trang chia sẻ dữ liệu khoa học bioRxiv cho thấy có sự truyền dẫn khí bị suy giảm đáng kể.
Từ phổi đến máu ở những bệnh nhân COVID-19 kéo dài.
Những bất thường tương tự cũng được phát hiện ở những bệnh nhân COVID-19 nhập viện vì triệu chứng nặng.
Chuyên gia Fraser cho biết các chương trình phục hồi chức năng, chẳng hạn như luyện thở.
thực sự hữu ích đối với những người bị rối loạn nhịp.